Hơn 10 học sinh đã bị thiệt mạng và nhiều em khác bị thương trong vụ dẫm đạp vào sáng ngày 22 tháng 1 tại một trường trung học của Cameroon.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, vụ giẫm đạp xảy ra ở trường trung học song ngữ Atuok Ebe ở thủ đô chính trị Yaoundé của Cameroon.
Vụ việc xảy ra khi những học sinh đi muộn lao tới cổng trường vốn đã đóng cửa trước đó, biến vụ việc thành thảm kịch.
Nhiều em bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế gần đó.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng có mặt để đối phó với tai nạn bất ngờ này.
Các đội y tế, cơ quan thực thi pháp luật và nhiều nhà tâm lý học đã được điều động ngay đến hiện trường để ứng cứu.